Tình trạng nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp kéo dài tại một số doanh nghiệp ở Hà Tĩnh để lại hệ lụy xấu gây bức xúc cho người lao động.
Các cấp ngành Hà Tĩnh đang nỗ lực tìm giải pháp hữu hiệu để góp phần giảm thiểu nợ đọng bảo hiểm.
Tháng 1 năm 2016, ông Trần Đình Vinh sinh năm 1967, công nhân công ty cổ phần xây dựng đường bộ số 1 Hà Tĩnh, trên đường đi làm về bị tai nạn giao thông chấn thương sọ não.
Mất gần nửa năm chữa trị ở bệnh viện tuyến trung ương, hoàn cảnh gia đình gặp nhiều khó khăn, nhưng ông Vinh không biết đến bao giờ mới được nhận chế độ bởi vì đơn vị đang nợ bảo hiểm xã hội kéo dài.
Mong sao công ty rồi là lo tất cả các thủ tục về bảo hiểm, về các chế độ để cho em được hưởng một cái chế độ để phục hồi sức khỏe.
Theo số liệu từ Bảo hiểm xã hội thị xã Hồng Lĩnh.
công ty cổ phần xây dựng đường bộ số một hà tĩnh trên đường đi làm về bị tai nạn giao thông chấn thương soạn non
Nhưng đang nợ bảo hiểm xã hội 17 tháng với số tiền hơn 2,7 tỷ đồng, trong đó tiền lãi chậm nộp hơn 1 tỷ đồng.
Chính vì nợ bảo hiểm xã hội kéo dài như vậy nên ông Vinh và một số lao động khác không may tai nạn lao động nhưng đến nay vẫn chưa được thanh toán chế độ kịp thời theo quy định.
Do các cái đơn vị làm ăn khó khăn dẫn đến nợ đọng bảo hiểm xã hội, theo nguyên tắc có đóng mới được hưởng quyền lợi.
Do vậy, một số đơn vị nợ đọng kéo dài.
Các cái chế độ ốm đau thai sản, dưỡng sức, tai nạn lao động là tồn đọng là chưa được giải quyết.
Hồng Lĩnh là một thị xã nhỏ, doanh nghiệp hoạt động ít nhưng có cả chục doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội kéo dài từ 6 tháng đến 24 tháng.
Làm cho không ít người lao động không được thanh toán chế độ thai sản, tai nạn lao động, tử nạn kịp thời.
Chẳng hạn như công ty cổ phần Sông Đà 27 nợ bảo hiểm với số tiền hơn 4,4 tỷ đồng kéo dài 24 tháng.
Nên có đến 27 lượt người trong tổng số 68 lao động bị ốm đau, thai sản, tử tuất nhưng chưa được thanh toán chế độ.
Lý do mà doanh nghiệp tồn đọng lại cái bảo hiểm đến bây giờ là hơn 3 tỷ.
Thì ngoài cái chủ quan, tức là doanh nghiệp cái công việc xây lắp nó cũng ít, và chủ yếu là cái sản xuất của cái vật liệu xây dựng.
Thì còn một số các cái dự án mà doanh nghiệp thì chưa thu hồi được.
Chủ đầu tư.
Chậm trả, đặc biệt là như đối với ngân sách của tỉnh Hà Tĩnh thì còn nợ các cái công trình cũng đã rất là lâu.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Tĩnh, tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2016, do dư nợ bảo hiểm toàn tỉnh lên đến 65,46 tỷ đồng.
Trong đó nợ bảo hiểm xã hội 52,9 tỷ đồng, bảo hiểm y tế 4,9 tỷ đồng.
Trong số này có 715 doanh nghiệp với gần 7.000 lao động nợ bảo hiểm lên tới 57 tỷ đồng.
Với doanh nghiệp mà đang hoạt động thì sẽ phân loại ra những đơn vị nào mà khó khăn thì chúng tôi hết sức đồng hành.
Chia sẻ với doanh nghiệp để tạo điều kiện thuyết phục họ cân đối nguồn tài chính, sớm trả cái số tiền nợ đọng bảo hiểm xã hội để giải quyết quyền lợi cho họ.
Còn đối với những doanh nghiệp mà cố tình chây lì, trốn đóng bảo hiểm xã hội, có tiền không đóng hoặc là cố tình chiếm dụng.
Thì chúng tôi sẽ làm thủ tục các thủ tục với.
Cơ quan liên đoàn lao động cung cấp, Liên đoàn lao động tỉnh, Liên đoàn lao động huyện để khởi kiện ra tòa.
Với những giải pháp hữu hiệu trên, cùng với việc bứt phá phát triển kinh tế xã hội, hy vọng tỉnh Hà Tĩnh sẽ có lời giải tốt cho bài toán nợ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi